Khu dân cư hơn 1.600 hộ ở phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Bị phong tỏa do phát hiện 7 ca mắc covid mười chín.
Đây là khu dân cư thứ ba được phong tỏa cách ly phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tại các chốt chạm ra vào khu vực phong tỏa, các lực lượng đã bố trí ứng trực 24 trên 24.
Ngoài nhiệm vụ thực hiện kiểm soát ra vào của người dân, cán bộ tại chốt cũng kiêm luôn.
Việc vận chuyển phân phối nhu yếu phẩm.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Sơn Trà cho biết, khu vực phường An Hải Đông có 7 người mắc COVID-19.
Trong đó riêng kiệt 38 đường Lê Hữu Trác là 5 ca, tại 2 ca còn lại là ở kiệt 58 đường Nguyễn Thiện Kế.